Tỉnh Con Tum đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm cuộc đấu tranh lưu huyết tại nhà tù Con Tum ngày 12 tháng 12 năm 1931, 12 tháng 12 năm 2019.
Nhà ngục Kon Tum là nơi giam giữ tù chính trị được lập sớm nhất khu vực Tây Nguyên do thực dân Pháp xây dựng từ những năm 1900.
Một trong những sự kiện lịch sử phản ánh tinh thần đấu tranh kiên cường của người tù cộng sản trước sự đàn áp dã man của thực dân Pháp.
Đó là cuộc đấu tranh lưu huyết diễn ra vào ngày 12 tháng 12 năm 1975.
Sáng ngày 12 tháng 12 năm 1931, cai ngục đã xả súng vào những người tù chính trị. Chỉ trong vài phút đã bắn chết 8 người trong tổng số 40 người tham gia cuộc đấu tranh.
Phản đối sự đàn áp tàn bạo trên, tù chính trị đã đấu tranh tuyệt thực kéo dài 5 ngày, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 12 năm 1931.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Kon Tum đã tổ chức gặp mặt thân nhân các liệt sĩ.
Cựu tù chính trị tại ngục Kon Tum nhằm ôn lại lịch sử hào hùng và nhắc nhở thế hệ con cháu luôn khắc sâu sự đấu tranh hy sinh anh dũng của thế hệ đi trước.